Thưa quý vị, những nạn nhân trong vụ cháy tòa nhà tại phường Khương Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đang dần hồi phục sức khỏe.
Và hiện một số bệnh nhân nặng đã qua cơn nguy kịch đang được các bác sĩ theo dõi sát và đưa ra các phương án điều trị tối ưu nhất.
Khoa Nhi, Bệnh viện Bạch Mai đang điều trị cho 7 em nhỏ có trường hợp ngộ độc khí CO nặng.
Sau khi áp dụng phác đồ điều trị thở oxy liều cao, về cơ bản tình trạng cấp đã được kiểm soát.
Cho đến thời điểm này các nạn nhân được cấp cứu điều trị tại Bệnh viện Đại học Y, Bệnh viện Sanh Pôn, Bệnh viện Đa khoa Đống Đa.
Và Bệnh viện Đa khoa Hà Đông cũng đang được chăm sóc và theo dõi sát sao, nhiều trường hợp tâm lý đã ổn định hơn.
Còn tại Lào Cai, hơn 300 cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn cảnh sát cơ động phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Đang nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân bị lũ ống cuốn mất tích.
Đến khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay thì đã tìm thấy thêm thi thể của hai nạn nhân.
Như vậy, theo thống kê của Ủy ban nhân dân xã Liên Minh vẫn còn hai người bị mất tích chưa được tìm thấy.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ Công an đã có công điện yêu cầu tập trung khắc phục hậu quả lũ quét tại Lào Cai.
Và chủ động ứng phó với mưa lũ tại miền núi Trung du Bắc Bộ.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố ông Phạm Đình Cự, cựu Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ông Cự được cho tại ngoại nhưng cấm đi khỏi nơi cư trú.
Liên quan đến vụ án này, vào ngày hôm qua, Công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đỗ Duy Vinh, cựu giám đốc Sở Tài chính tỉnh Phú Yên cùng tội danh trên.
Theo điều tra vào năm 2012, khi còn đương chức, Đỗ Duy Vinh đã tham mưu cho Phạm Đình Cự.
Ký thông báo cho phép một doanh nghiệp trên địa bàn chuyển nhượng gần 1.200 m hai đất.
Tại Tuy Hòa trái quy định cho một ngân hàng có chi nhánh tại địa phương.
Cơ quan điều tra xác định việc tham mưu và ký thông báo trên của ông Vinh, ông Cự.
Là trái quy định, gây thất thoát tài sản cho nhà nước số tiền trên 10 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự tuyên phạt.
Bị cáo tổng cộng hơn 44 năm tù về tội giết người.
Vào tối ngày 13 tháng 8 năm 2022, 6 thanh niên tên Tuyền, Thương, Trung, Tiến, Ân và Vĩ.
Đã mâu thuẫn ẩu đả với một nhóm thanh niên khác.
Khi đang đi phà qua sông, các đối tượng dùng dao đuổi chém ba thanh niên của nhóm đối phương.
Khiến cho các nạn nhân bị thương tích, tổn hại cơ thể.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt tổng cộng 44 năm 6 tháng tù cho 6 đối tượng.
Đồng thời buộc bồi thường cho ba nạn nhân số tiền trên 100 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Nguyễn Hữu Trường, 38 tuổi, về tội cướp giật tài sản.
Và củng cố hồ sơ.
Để xử lý hai người khác về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vào ngày 29 tháng 8, khi đang đi giao hàng trên đường Thống Nhất, quận Gò Vấp.
Trường đã giật chiếc điện thoại đang cầm trên tay của một phụ nữ quốc tịch Thổ Nhĩ Kỳ.
Sau đó lên mạng xã hội liên hệ bán tăng vật được 2 triệu 800 nghìn đồng.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng truy xét bắt giữ Trường ngay tại nhà trọ.
Và thu hồi tăng vật trả lại cho bị hại.
Thưa quý vị, sau khi xảy ra vụ hỏa hoạn.
Đặc biệt nghiêm trọng tại một trung cư mini ở phường Khương Trung.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội để lại hậu quả nặng nề.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có thư thăm hỏi.
Gửi Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hà Nội.
Truyền hình Công an Nhân dân trân trọng đăng toàn văn thư thăm hỏi.
Thư thăm hỏi, kính gửi Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hà Nội.
Tôi rất đau buồn được tin vào đêm ngày 12 tháng 9 năm 2000.
Đã xảy ra hỏa hoạn tại nhà ở nhiều căn hộ, địa chỉ số 37 ngõ 29 trên 70.
Phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm nhiều người chết và bị thương.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, tôi xin bày tỏ sự cảm thông sâu sắc.
Chia sẻ những mất mát đau thương, gửi lời chia buồn đến các gia đình người bị nạn.
Tôi hoan nghênh và biểu dương các lực lượng chức năng cùng đông đảo bà con nhân dân.
Và chính quyền địa phương quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đã khẩn trương cứu nạn cứu hộ, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và của.
Tôi đề nghị các ngành, các cấp khẩn trương khắc phục hậu quả.
Dành mọi ưu tiên cứu chữa người bị thương, có chính sách kịp thời.
Để giúp các gia đình người bị nạn sớm ổn định tình hình, bảo đảm cuộc sống cho người dân.
Nhân đây, tôi đề nghị thành phố Hà Nội cần nghiêm túc kiểm điểm.
Rút kinh nghiệm thật sâu sắc về sự cố này, yêu cầu các cơ quan chức năng.
Điều tra làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Và xử lý nghiêm các vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Đề nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo tăng cường công tác phòng cháy.
Chữa cháy trong cả nước, hướng dẫn và thông tin tuyên truyền rộng rãi.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng để người dân nâng cao cảnh giác.
Ứng phó kịp thời, không để xảy ra cháy nổ.
Thân ái, Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thưa quý vị, tổng hợp từ các bệnh viện hiện đang cấp cứu.
Điều trị cho các nạn nhân trong vụ cháy trung cư mini ở Khương Hạ.
Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Cho đến thời điểm hiện tại thì các bệnh nhân bước đầu đã qua cơn nguy kịch.
Đang được tiếp tục theo dõi điều trị tích cực tại bệnh viện.
Một số bệnh nhi đã bước đầu qua cơn hoảng loạn, ổn định trở lại.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội tiếp nhận 7 nạn nhân đến cấp cứu.
Trong đó có một trường hợp đã tử vong ngoại viện, một ca tổn thương nặng, một ca chấn thương.
Còn lại một bệnh nhân nhẹ đang được chăm sóc hồi phục, 4 bệnh nhân đã được ra viện.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, nơi tiếp nhận điều trị nhiều nạn nhân nhất của vụ cháy trung cư.
Hiện đang điều trị chăm sóc 24 trường hợp, trong đó có 7 bệnh nhi.
Đại diện lãnh đạo bệnh viện cho hay cho đến thời điểm này.
Các bệnh nhân cơ bản đã qua cơn nguy kịch, đang được tiếp tục theo dõi tại bệnh viện.
Hầu hết các nạn nhân đều ngộ độc khí co có thể diễn biến trong 24 giờ.
Vì vậy các bác sĩ vẫn đang tích cực theo dõi sát sao, xử lý kịp thời khi có diễn biến xấu.
Tại Trung tâm Nhi khoa Bệnh viện Bạch Mai, các bệnh nhi đã ổn định sức khỏe, chịu ăn, chịu ngủ.
Và hiện sức khỏe của 7 bé theo dõi trong phòng đều ổn định nhưng vẫn cần được theo dõi thêm trước khi xuất viện.
Tiếp tục thông tin về công tác tìm kiếm nạn nhân bị lũ cuốn trôi tại huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Từ sáng ngày 13 tháng 9 cho đến ngày hôm nay thì hơn.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lào Cai, công an thị xã Sapa, tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 4 Bộ Công an.
Phối hợp cùng chính quyền địa phương và ban chỉ huy quân sự đang nỗ lực tập trung tìm kiếm các nạn nhân.
Bị lũ ống cuốn mất tích tại thôn Nậm Cang, xã Liên Minh, thị xã Sapa.
Đến khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay thì hai thi thể đã được đưa ra khỏi khu vực mắc kẹt sau lũ.
Tính đến 10 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã tìm thấy thêm hai thi thể nạn nhân bị lũ cuốn.
Như vậy, theo thống kê của Ủy ban nhân dân xã Liên Minh, còn hai người bị mất tích chưa được tìm thấy.
Công an tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ cùng nhiều trang thiết bị cứu nạn cứu hộ.
Khẩn trương có mặt tại hiện trường, phối hợp cùng lực lượng tại chỗ tổ chức triển khai các biện pháp tìm kiếm cứu nạn.
Ứng phó và khắc phục hậu quả, giúp đỡ các hộ gia đình sửa sang lại nhà cửa, dọn dẹp vệ sinh và sớm ổn định cuộc sống.
Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 4 cũng điều động 50 cán bộ chiến sĩ với đầy đủ trang thiết bị vào ngay hiện trường lũ ống ở Nậm Cang.
Để phối hợp cùng lực lượng công an tỉnh Lào Cai, chính quyền địa phương, ban chỉ huy quân sự tham gia cứu hộ tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Trong những ngày vừa qua, một số địa phương khu vực Bắc Bộ đã xảy ra mưa lớn gây ra lũ ống, lũ quét như tại Lào Cai vào đêm ngày 12 tháng 9.
Và theo thống kê đến thời điểm hiện tại đã làm 10 người chết và mất tích.
Dự báo trong những ngày tới thì khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ tiếp tục có mưa, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập cục bộ tại các vùng trũng thấp.
Vào ngày hôm nay, Bộ Công an đã có công điện yêu cầu tập trung khắc phục hậu quả lũ quét tại Lào Cai và chủ động ứng phó mưa lũ ở miền núi Trung du Bắc Bộ.
Thực hiện nghiêm túc công điện của Thủ tướng Chính phủ và phát huy vai trò xung kích, tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác phòng chống thiên tai, đảm bảo an ninh trật tự và giúp đỡ hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, chủ động chỉ đạo triển khai công tác ứng phó kịp thời, hiệu quả nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Huy động lực lượng công an địa phương, công an xã và các đơn vị của bộ đứng chân trên địa bàn tập trung tìm kiếm những người còn đang bị mất tích.
Cứu chữa người bị thương, tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ kịp thời các gia đình bị thiệt hại.
Hỗ trợ người dân khắc phục nhanh hậu quả, khôi phục sản xuất, ổn định đời sống sau thiên tai, đảm bảo an ninh trật tự.
Bố trí lực lượng hướng dẫn, phân luồng, đảm bảo an toàn giao thông, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện qua các ngầm tràn.
Khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, khu vực sạt lở hoặc có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn kiểm tra, rà soát các dự án, công trình trọng điểm.
Kịp thời bổ sung các phương án ứng phó trong tình huống khẩn cấp, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, không để xảy ra lũ nhân tạo, lũ quét do ảnh hưởng của hồ đập.
Tổ chức nắm tình hình liên quan đến thiên tai để kịp thời phát hiện xử lý các sai phạm, làm tốt công tác bốn tại chỗ.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an, đảm bảo an toàn về tính mạng sức khỏe.
Cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai và an toàn trụ sở tài liệu, trang thiết bị làm việc.
Các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân, đảm bảo trang thiết bị, phương tiện, công cụ đặc trùng chuyên dùng phục vụ công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tuyên truyền, hướng dẫn người dân nhận biết về dấu hiệu, nguy cơ xảy ra sạt lở, lũ quét, kỹ năng ứng phó khi có sự cố, hạn chế thiệt hại.
Tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, đảm bảo quân số, sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.
Thực hiện nghiêm chế độ thông tin, báo cáo về Văn phòng Bộ theo số điện thoại 069 234 1042, 0913 555 323. Thông tin từ Sở Y tế tỉnh Quảng Nam, đầu giờ chiều ngày hôm nay thì.

Có. Nhận định về quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Trung Quốc tại hội nghị cấp cao Vành đai và Con đường đang diễn ra tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng thông tin.
Quan hệ hữu nghị Việt Nam Trung Quốc duy trì xu thế phát triển, trong đó có các khuôn khổ hợp tác kết nối Việt Nam Trung Quốc nói chung và kết nối trong khuôn khổ vành đai con đường nói riêng.
Chính phủ hai nước thì đã ký kết bản ghi nhớ về cùng nhau thúc đẩy kết nối giữa khuôn khổ hai hành lang một vành đai của Việt Nam với sáng kiến vành đai và con đường.
Từ nhiều năm nay thì các doanh nghiệp của Việt Nam, Trung Quốc đã tích cực hợp tác vận chuyển hàng hóa trên tuyến hành lang kết nối từ thành phố Trùng Khánh của Trung Quốc đi qua Việt Nam và một số nước ASEAN và từ Việt Nam đi tới Trung Á và châu Âu.
Chúng tôi mong muốn sáng kiến vành đai và con đường tiếp tục góp phần thúc đẩy liên kết kinh tế.
Và kết nối khu vực, hỗ trợ các nước trong xây dựng cơ sở hạ tầng và mở rộng thị trường, thu hẹp khoảng cách phát triển giữa các quốc gia và đem lại cơ hội mới cho doanh nghiệp, người dân ở trong khu vực cũng như trên toàn thế giới.
Về vấn đề triển khai kinh tế, hợp tác thương mại đầu tư trong tuyên bố về nâng cấp quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ lên đối tác chiến lược toàn diện, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Để triển khai khuôn khổ đối tác chiến lược toàn diện đạt được trong chuyến thăm vừa qua của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden, Bộ Ngoại giao sẽ phối hợp chặt chẽ với các bộ, ngành, địa phương để mà làm việc với các cơ quan và địa phương của Hoa Kỳ.
Cụ thể hóa các lĩnh vực hợp tác trong tuyên bố chung và tận dụng những khuôn khổ cơ chế sẵn có như Hiệp định khung về thương mại đầu tư mà chúng ta thường gọi là TIFA và những khuôn khổ cơ chế sẽ được thiết lập trong thời gian tới.
Đặc biệt là các lĩnh vực trọng tâm đột phá về thương mại, đầu tư, khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, tạo cơ chế hợp tác hiệu quả và môi trường kinh doanh đầu tư thuận lợi cho doanh nghiệp và người dân của hai nước.
Bộ Ngoại giao cũng sẽ tiếp tục hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam tăng cường kết nối, tìm hiểu cơ hội hợp tác, kinh doanh đầu tư với các đối tác Hoa Kỳ để đem lại lợi ích và thịnh vượng chung cho cả hai bên.
Cũng tại họp báo, Bộ Ngoại giao thông tin về hoạt động đối ngoại của lãnh đạo Đảng và Nhà nước trong thời gian tới.
Liên quan đến tình hình động đất tại Maroc và lũ lụt lở đất ở Libya, Bộ Ngoại giao cho biết là chưa ghi nhận thông tin về thương vong của người Việt tại hai quốc gia này.
Công dân Việt Nam nếu cần có sự hỗ trợ có thể liên hệ với đường dây nóng của Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao cũng như là đường dây nóng của các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Cụ thể gồm Đại sứ quán Việt Nam tại Maroc.
Theo số điện thoại 00212 761 868729 và 00.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập kiêm nhiệm Libya.
theo số điện thoại hai không hai bảy bảy ba sáu bốn ba hai bảy
tổng đài bảo hộ công dân của cục lãnh sự bộ ngoại giao tại số điện thoại tám bốn chín tám một tám bốn tám bốn tám bốn